hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an tỉnh Đắk Lắk đã lập đường dây nóng để tiếp nhận và giải đáp các thắc mắc của công dân.
Liên quan đến công tác cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử và dữ liệu dân cư cư trú.
Cần xử lý nghiêm răn đe những hành vi vi phạm pháp luật.
Và việc thiết lập lại kỷ cương minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều cần phải làm.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội phối hợp với Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội, Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam tổ chức diễn đàn thanh niên năm hai nghìn.
Với chủ đề Đào tạo nghề cho thanh niên.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội chủ trì diễn đàn.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội Nguyễn Đắc Vinh.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nguyễn Anh Tuấn dẫn số liệu từ Diễn đàn Kinh tế Thế giới cho thấy năm 2025 có 85 triệu việc làm.
Trên toàn cầu sẽ bị xóa bỏ, nhưng đồng thời có 97 triệu việc làm mới được tạo ra.
Để đáp ứng yêu cầu của thế giới việc làm mới.
Ước tính khoảng 50% lao động cần được đào tạo lại và đào tạo nâng cao về kỹ năng tay nghề.
Việt Nam là nước có dân số trẻ, số người trong độ tuổi lao động chiếm gần 60% dân số.
Do đó, lực lượng thanh niên đóng vai trò nòng cốt.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã đánh giá, làm rõ tác động của đại dịch COVID-19.
Và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đối với công tác đào tạo nghề và tương lai việc làm cho thanh niên.
Thông tin chính sách, kinh nghiệm của các bộ, ngành, địa phương, đơn vị nhằm chăm lo.
Hỗ trợ thanh niên trong đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho thanh niên.
Các ý kiến cũng kiến nghị đề xuất với Quốc hội, Chính phủ xây dựng các chính sách phù hợp.
Để hỗ trợ thanh niên trong đào tạo nghề, xây dựng nguồn nhân lực trẻ chất lượng cao.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn khẳng định trong những năm qua.
Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ đã có nhiều chủ trương chính sách.
Để thanh niên trở thành lực lượng hùng hậu, trung thành, kế tục sự nghiệp cách mạng vinh quang của Đảng và dân tộc.
Tuy nhiên, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cũng thẳng thắn chỉ rõ một số vấn đề thực tiễn cần quan tâm giải quyết.
Tỷ lệ thanh niên có kỹ năng nghề chỉ có khoảng 19% so với tỷ lệ bình quân chung của cả nước là 20.
Lao động trong thanh niên chưa qua đào tạo nghề còn cao, nhất là thanh niên nông thôn.
Chưa tiếp cận được nhiều thông tin đào tạo nghề, cơ hội tìm việc làm sau đào tạo nghề còn rất hạn chế như các đại biểu phát biểu.
Cơ cấu đào tạo còn bất hợp lý về trình độ, ngành nghề, vùng miền, tâm lý thanh niên.
Một số ngành nghề kỹ năng của người học chưa phù hợp hoặc chưa đáp ứng với nhu cầu kỹ năng của người sử dụng lao động.
Bên cạnh đó, do tác động nặng nề của dịch Covid-19 dẫn đến nhiều thanh.
Niên mất việc làm hoặc phải chuyển đổi nghề nghiệp.
Sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư với nhiều đột phá về công nghệ dẫn tới chuyển dịch cơ cấu lao động.
Trước những tồn tại trên, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội.
Chính phủ, các bộ ngành trung ương, địa phương nghiên cứu và có những giải pháp hiệu quả.
Chuyển các ý tưởng, lời nói thành hành động, kết quả, hiệu quả cụ thể để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, năng suất lao động.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, năng lực cạnh tranh quốc gia. Đồng thời nghiên cứu đề xuất kiến nghị với Quốc hội.
Chính phủ ban hành những chính sách kịp thời tháo gỡ khó khăn, những chính sách đột phá để đẩy mạnh đào tạo nghề cho thanh niên.
Gắn với chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tới đây, xu thế phân công lao động sẽ mạnh mẽ hơn dưới tác động của cách mạng khoa học công nghệ, diễn biến ngày càng khó lường của tình hình thế giới.
Sự cạnh tranh ngày càng gay gắt giữa các nền kinh tế đặt ra yêu cầu phải thay đổi, cập nhật liên tục, linh hoạt đối với hệ thống giáo dục đào tạo nghề nghiệp.
Nhất là trang bị các kỹ năng mềm cho lao động thanh niên như làm việc theo nhóm, tham gia các hoạt động cộng đồng xã hội.
Đồng chí Phó Thủ tướng tin tưởng với sức trẻ, sự đổi mới, dấn thân, chắc chắn thanh niên Việt Nam sẽ tận dụng được thời cơ từ cách mạng khoa học công nghệ.
Đồng thời thích ứng, đứng vững trước sự thay đổi để đưa đất nước phát triển nhanh hơn, bền vững hơn, xứng đáng không chỉ là tương lai của đất nước mà còn là rường cột của nước nhà.
Cũng trong sáng nay, tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ công bố quyết định của Ban Bí thư về việc chuẩn y nhân sự ủy viên.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Với đồng chí Lê Minh Hà.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao quyết định của Ban Bí thư và tặng hoa chúc mừng Đại tá Lê Minh Hà.
Được Ban Bí thư chuẩn y nhân sự Ủy viên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, nhiệm kỳ.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương phân công đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thủ trưởng cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị đồng chí Lê Minh Hà trên cương vị công tác mới cần thể hiện tinh thần cầu thị, trách nhiệm.
Chủ động tiếp cận công việc, đồng hành cùng Đảng ủy, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức thực hiện, hoàn thành các nhiệm vụ trong chương trình công tác kiểm tra giám sát nhiệm kỳ 2020-2025 và năm 2025.
Xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tá Lê Minh Hà trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã quan tâm, tin tưởng, giao nhiệm vụ cho đồng chí.
Đại tá Lê Minh Hà nhấn mạnh sẽ cùng tập thể Ủy ban Kiểm tra, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục kế thừa và phát huy kết quả thành tích mà các thế hệ trước đã đạt được.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng lực lượng kiểm tra Đảng trong Công an Nhân dân.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi đến Điện Biên, đoàn đã dành thời gian đến thăm và làm việc tại xã Thanh Nưa.
Địa bàn biên giới thuộc huyện Điện Biên. Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an xã cần tiếp tục.
Làm tốt hơn nữa công tác nắm, giải quyết tình hình ngay tại cơ sở, nhất là triển khai có hiệu quả.
Quyết định số 06 của Thủ tướng Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực.
Điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt công an tỉnh về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc, chú ý làm tốt công tác quản lý nhà nước.
Về trật tự xã hội, phòng chống tham nhũng, hoạt động tín dụng đen, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ, nhất là trong thời điểm tỉnh Điện Biên đang triển khai.
Nhiều dự án kinh tế trọng điểm quốc gia. Trong chuyến công tác, đoàn đã đến dâng hương.
Dành phút tưởng niệm bày tỏ sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, công hiến, anh dũng hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên cùng các đồng chí lãnh đạo.
Các cục Bộ Công an và Công an tỉnh Điện Biên đã thành kính dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm Chủ.
Tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm tại khuôn viên Công an tỉnh. Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bạc Liêu, vào chiều ngày hôm qua, Trung tướng Lê Quốc Hùng,
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm.
Và kiểm tra hiệu quả hoạt động của mô hình câu lạc bộ ba tích cực trong đồng bào dân tộc Khmer.
Tại xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi được Bộ Công an công nhận và nhân rộng.
Tại buổi làm việc, đại diện ban chủ nhiệm câu lạc bộ Ba Tích Cực trong đồng bào dân tộc Khmer.
Đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an một số nét cơ bản về quá trình hình thành và hoạt động.
Cũng như hiệu quả câu lạc bộ mang lại.
Các thành viên câu lạc bộ thường xuyên phối hợp với các ngành đoàn thể, tích cực vận động bà con nhân dân.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc.
Tham gia hòa giải các mâu thuẫn trong họ tộc, nội bộ nhân dân, xây dựng mối quan hệ đoàn kết tương trợ giữa các hộ gia đình.
Tích cực xây dựng nông thôn mới và bảo tồn các nét đẹp trong văn hóa của người Khmer Nam Bộ.
Góp phần giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đậm đà bản sắc dân tộc.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao hiệu quả hoạt động của mô hình câu lạc bộ ba tích cực.
Trong đồng bào dân tộc Khmer.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng đề nghị Công an tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục quan tâm chỉ đạo.
Tạo điều kiện thuận lợi để nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của mô hình trong thời gian tới.
Góp phần xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế trận lòng dân.
Thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở cơ sở.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của lãnh đạo Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Cà Mau.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo đại biểu tham luận.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những kết quả.
Mà công an tỉnh Cà Mau đạt được trong những tháng đầu năm 2022.
Đồng thời chỉ đạo trong thời gian tới, Công an Cà Mau phải chủ động nắm chắc tình hình.
Giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Chú trọng vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, lãnh đạo chỉ huy, tập trung rà soát.
Triệt phá các băng nhóm lưu manh côn đồ, cho vay lãi nặng, bảo kê xiết nợ, đòi nợ thuê.
Tín dụng đen, chống người thi hành công vụ, đấu tranh phản bác các thông tin quan điểm sai trái thù địch.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đến thăm và tặng quà cho tập thể Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị.
Tỉnh Cà Mau, nơi đang triển khai mô hình tổ công nhân vì môi trường xanh tự quản về an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao mô hình giúp tình đoàn kết giữa công nhân dịch vụ môi trường với công an ngày càng khăng khít.
Các anh chị em công nhân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực trong tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần đắc lực đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đây là mô hình điển hình phục vụ tốt cho lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại buổi làm việc vào sáng ngày hôm nay với Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và đánh giá cao kết quả mà đơn vị này đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt từ đầu năm 2022 cho đến nay đã hoàn thành báo cáo lãnh đạo bộ phê duyệt kế hoạch mua sắm phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, quân trang, xăng dầu.
Và hoàn thành phân bổ kinh phí xăng dầu năm 2022 cho công an các đơn vị địa phương.
Đồng thời đảm bảo điều chuyển trang bị đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng của công an các đơn vị địa phương và công tác hợp tác quốc tế.
Để tiếp tục thực hiện tốt công tác trang bị kho vận trong Công an Nhân dân thời gian tới.
Bên cạnh những phương hướng, nhiệm vụ đơn vị đã đề ra, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Trang bị và Kho vận cần khẩn trương hoàn thành việc sửa đổi.
Bổ sung, hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan, chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đẩy nhanh hoàn thiện hệ thống văn bản quy định về tiêu chuẩn, định mức phù hợp với Nghị định số 01 của Chính phủ.
Làm cơ sở để triển khai thực hiện công tác, tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn công an đơn vị địa phương trong quản lý cấp phát và sử dụng quân trang.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật, vũ khí, công cụ hỗ trợ, đảm bảo các hàng hóa phải được trang bị đúng đối tượng, tiêu chuẩn.
Xuất phát từ nhu cầu thực tế công tác, hiệu quả sử dụng tốt nhất, tránh thất thoát, lãng phí.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án, đề án được giao, tổ chức đánh giá hiệu quả các dự án đầu tư mua sắm trang bị trong toàn ngành.
Tăng lượng dự trữ, dự phòng cho tất cả các lực lượng và các địa bàn, đặc biệt các địa bàn trọng điểm chiến lược.
Để chủ động giải quyết tốt mọi tình huống đột xuất về an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Chủ động đảm bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang, xăng dầu.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu thường xuyên đột xuất của công an các đơn vị địa phương.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã lập đường dây nóng để tiếp nhận và giải đáp các thắc mắc của công dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Liên quan đến công tác cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử và dữ liệu dân cư cư trú.
Để tiếp nhận và giải đáp thắc mắc của người dân liên quan đến việc cấp thẻ căn cước công dân gắn chip và dữ liệu dân cư, cư trú được nhanh, thuận tiện.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triển khai sử dụng các mạng xã hội Zalo, Facebook.
Tuy nhiên, bước đầu triển khai thực hiện còn gặp một số khó khăn vướng mắc.
Ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, công dân vừa mới nhận hồ sơ thu căn cước công dân xong thì đã thay đổi nơi đăng ký thường.
cho nên chúng tôi đã thay đổi nơi đăng ký thường trú
Tin của công dân trong cơ sở dữ liệu dân cư và dữ liệu căn cước công dân chưa thống nhất và thời gian hẹn trả thẻ cho công dân chưa được cố định vì nhiều lý do khách quan.
Có trường hợp công dân đã làm thủ tục cấp căn cước công dân nhưng vẫn chưa được trả thẻ và không biết là phải hỏi bộ phận nào để được nhận kết quả.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh, Công an các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương thành lập đường dây nóng để tiếp nhận và giải đáp các thắc mắc của công dân trên địa bàn tỉnh liên quan đến công tác cấp căn cước công dân, dữ liệu dân cư.
Theo đó, các đơn vị đã công bố rộng rãi 31 số điện thoại để công dân liên hệ.
Đồng thời, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh và Công an các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục sử dụng các trang Zalo, Facebook để tiếp cận, tương tác với người dân và hướng dẫn, giải đáp những vướng mắc của công dân.
Sau hơn một tháng đầu triển khai, các đơn vị đã nhận được hơn 5.000 cuộc gọi của công dân đến đường dây nóng và đã giải đáp thắc mắc qua các trang Zalo hơn 2.000 lượt câu hỏi.
Chủ yếu liên quan đến thủ tục và kết quả cấp thẻ căn cước công dân, hồ sơ thủ tục đăng ký cư trú và thông tin công dân trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi người dân liên hệ thì chúng tôi tra cứu thông tin trực tiếp của công dân trên hệ thống căn cước công dân và hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để kịp thời giải đáp mọi thắc mắc của người dân.
Đồng thời hướng dẫn với công dân liên hệ với những đầu mối nào để được nhận thẻ và hướng dẫn công dân chỉnh sửa các thông tin của công dân bị sai lệch.
Có những trường hợp công dân làm thủ tục cấp căn cước công dân tại các tỉnh khác cần tra cứu kết quả thì cán bộ cũng sẽ cung cấp số điện thoại của địa phương đó để người dân tiện liên lạc, trao đổi.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Lắk sẽ tiếp tục duy trì và phát triển thêm nhiều tính năng của đường dây nóng và các trang Zalo, Facebook trên địa bàn toàn tỉnh.
Để kịp thời giải đáp những vấn đề vướng mắc của công dân liên quan đến cấp thẻ căn cước công dân và dữ liệu dân cư cư trú.
Những việc làm này đã và đang góp phần nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính và phục vụ nhân dân tốt hơn.
Chuyển sang tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị cáo Lê Minh Tài, tên gọi khác là Thảo, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, do không đồng tình về quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Nên từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 27 tháng 11 năm 2021, trong lúc đang bị cách ly y tế tạm thời.
Và trong thời gian lái xe, Lê Minh Tài đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận, đã nhiều lần viết và đăng 28 bài viết.
Đoạn video clip lên mạng xã hội Facebook với tên là Lê Minh Tài nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín của lãnh đạo tỉnh.
Cơ quan phòng chống dịch covid mười chín, gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Minh Tài 1 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1979, trú tại xã Nhị Mỹ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 12 năm 2021, Nguyễn Đăng Khoa điều khiển xe mô tô.
Lưu thông trên đường dt 945.
Khi đến khu vực ấp An Khương, xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới thì bị xe tải chạy ngược chiều bật đèn pha làm Khoa bị hạn chế tầm nhìn nên cho xe chạy vào sát lề đường.
Thì bất ngờ tông vào một người đàn ông sinh năm 1968, cư trú cùng địa phương.
Cú tông mạnh đã khiến nạn nhân ngã xuống đường bị thương nặng, sau đó được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã tử vong trong ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị.
Can đối với Ngô Văn Phú, Lê Ánh Vôn cùng chú tại xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra của lực lượng công an, vào năm 2017, Ngô Văn Phú nguyên là trưởng ban địa chính xây dựng thuộc Ủy ban Nhân dân xã Tam Mỹ Đông, huyện Núi Thành.
Và Lê Ánh Vôn là nhân viên hợp đồng của ban địa chính xây dựng xã này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để lập khống hồ sơ giao đất cho.
Người không có tên thật tại địa phương và tham mưu cho các cơ quan liên quan cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất không đúng quy định. Vụ việc gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Cơ quan an ninh điều tra công an Trà Vinh cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh.
Bắt tạm giam đối với Lữ Thị Minh Thu, 55 tuổi, ngụ tại khóm 5 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Vì hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Theo kết quả điều tra vào ngày 16 tháng 3, Lữ Thị Minh Thu đến một tiệm tạp hóa ở ấp Phú Hưng 1.
Xã Bình Phú, huyện Càng Long và có sử dụng một tờ tiền mệnh giá là 500.000 đồng để mua hàng.
Thì chủ tiệm tạp hóa phát hiện tờ tiền trên là giả và trả lại. Sau đó Thu tiếp tục lấy một tờ tiền.
Mệnh giá 500.000 đồng khác để trả thì chủ tiệm tạp hóa tiếp tục phát hiện đó cũng là tiền giả.
Nên trình báo cho công an xã Bình Phú. Nhận được tin báo, công an xã Bình Phú tiến hành.
Tra kiểm soát thì phát hiện bà Thu ghé vào một tiệm quần áo may sẵn ở ấp Nguyệt Lãng C.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, lập biên bản tạm giữ số tiền 17.600.000 đồng.
Nghi là tiền giả và đưa về cơ quan công an làm việc, đồng thời trình báo cơ quan an ninh điều tra.
Qua giám định số tiền trên thì có 3 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là giả.
Và tại cơ quan công an, Lữ Thị Minh Thu khai nhận trước đó có bán bánh cho một người phụ nữ.
Ở chợ Bình Điền, tp hcm, không rõ họ tên và địa chỉ, và được người này gửi trả là 2.500.000 đồng.
Trong đó có 3 tờ tiền giả mà bà Thu đi mua đồ thì bị phát hiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật Việt Nam.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Vụ việc này cho thấy thời gian qua, thị trường chứng khoán đang bộc lộ những điểm bất cập.
Các hành động bán chui hay thao túng giá tạo ra những tiền lệ xấu trên thị trường chứng khoán.
Và việc xử lý nghiêm, răn đe những hành vi vi phạm pháp luật.
Và việc thiết lập lại kỷ cương minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều bắt buộc phải làm.
Ngày 10 tháng 1, thị trường chứng khoán Việt Nam chứng kiến cú sốc mạnh.
Khi gần 75 triệu cổ phiếu FLC bị bán chui, gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu hủy bỏ giao dịch, xử phạt ông Trịnh Văn Quyết 1,5 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Hiện ông Trịnh Văn Quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán.
Và che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán. Lần này thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã có thể nói không những là xử lý nghiêm mà còn là rất kịp thời. Và cái việc mà chúng
Ta xử lý những cái trường hợp như là của ông chủ tịch FLC hay những cái trường hợp tương tự như vậy thì sẽ có cái tác động rất là tích cực đến cái sự phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam theo cái hướng lành mạnh, hội nhập quốc tế. Trong vụ án này thì cơ quan điều tra đang khởi tố ông Trịnh Văn Quyết về cái tội là thao túng thị trường chứng khoán.
Cái tội danh này có mức hình phạt cao nhất đến 7 năm tù.
Thì căn cứ vào quy định tại điều 9 của Bộ luật Hình sự thì đây là tội nghiêm trọng.
Đáng nói đây không phải lần đầu ông Trịnh Văn Quyết vi phạm.
Tháng 11 năm 2017, ông Trịnh Văn Quyết cũng từng bị phạt 65 triệu đồng.
Vì bán 57 triệu cổ phiếu mà không báo cáo.
Trước vụ việc này, không ít người đã bị phạt tiền.
Và phạt tù vì hành vi thao túng chứng khoán.
Thống kê của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước năm 2021 đã có hơn 300 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán, tăng hơn 80 vụ so với năm 2020.
Số tiền thu được lên đến gần 21 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là các vi phạm báo cáo không đúng thời hạn về kết quả giao dịch.
Nhiều chuyên gia dự báo vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị xử lý nghiêm minh là tín hiệu tích cực.
Lập lại trật tự, lấy lại niềm tin của nhà.
Đầu tư cũng như thị trường chứng khoán sẽ trở nên minh bạch.
Tôi cho rằng các nhà đầu tư chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng, đặc biệt là các cái nhà đầu tư mới và ít kinh nghiệm.
Tuy nhiên thì trải qua những cái cú sốc như vậy trên thị trường chứng khoán.
Các nhà đầu tư một mặt thì cũng sẽ được rèn luyện để làm sao mà có đủ cái bản lĩnh để vượt qua những cái cú sốc.
Cái quan trọng hơn đối với các nhà đầu tư là nhờ những cái cú sốc như vậy.
Và những biện pháp xử lý kiên quyết của các cơ quan chức năng.
Thì chúng ta đều có một cái niềm tin và một cái hy vọng rằng cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ ngày một phát triển tốt hơn.
Không có vùng cấm trong đấu tranh tiêu cực. Tinh thần này tiếp tục được khẳng định.
Nhằm tạo ra môi trường chứng khoán công bằng cho tất cả các nhà đầu tư.
Dẫu đó là chủ tịch một tập đoàn lớn.
Và trong thời điểm này, các nhà đầu tư cần phải có sự cẩn trọng.
Bình tĩnh, cân nhắc kỹ trong các quyết định đầu tư chứng khoán.
Liên quan đến vụ việc này và ngay trong ngày hôm nay 30 tháng 3.
Thay mặt Thủ tướng, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã có chỉ đạo triển khai các biện pháp.
Đảm bảo thị trường chứng khoán hoạt động ổn định, an toàn, thông suốt, công khai minh bạch và phát triển bền vững.
Cụ thể như sau, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng theo dõi giám sát chặt diễn biến thị trường tài chính.
Tiền tệ, chứng khoán trong nước và quốc tế, từ đó chủ động thực hiện các biện pháp điều hành thị trường.
Theo thẩm quyền, đảm bảo hoạt động của các tổ chức tín dụng an toàn, thông suốt.
Lãnh đạo Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan theo dõi, giám sát diễn biến của thị trường chứng khoán trong nước và quốc tế.
Các dòng vốn ra vào thị trường để có giải pháp điều hành, giám sát phù hợp.
Từ đó sẽ có biện pháp đảm bảo an toàn, minh bạch, ổn định thị trường, không để xảy ra rủi ro mất an toàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan này chủ động công bố thông tin và thực hiện các giải pháp ổn định tâm lý.
Nhà đầu tư trong và ngoài nước, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của nhà đầu tư.
Và với các cơ quan quản lý chứng khoán, cần đẩy mạnh rà soát cơ chế, chính sách và hoàn thiện khung khổ pháp lý.
Liên quan đến xử lý vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán để có chế tài xử lý mạnh.
Có tác dụng răn đe, đảm bảo minh bạch và lành mạnh của thị trường.